Không khí lạnh cũng ảnh hưởng mạnh mẽ đến khu vực miền Trung, khiến cho suốt một dọc miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận, trong ngày hôm nay nơi nào cũng có mưa.
Trong đó vùng mưa vừa đến mưa to với lượng mưa ngày và đêm nay phổ biến trong khoảng 30 năm mươi mm.
Sẽ trải dài suốt một dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Vùng ven biển các tỉnh Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế sẽ có những điểm có mưa to, sấp xỉ 100 mm.
Mưa cả ngày cộng gió rét tiếp tục dồn xuống khiến cho nền nhiệt cả miền Trung trong ngày hôm nay giảm xuống ngưỡng thấp.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ giảm xuống còn 14 đến 15 độ, trời rét đậm, rét hại.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ giảm còn khoảng 17 đến 18 độ, trời rét.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giảm còn 21 hai mươi ba độ, trời chuyển lạnh.
Với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút.
Phổ biến ngưỡng từ 24 đến 27 độ.
Nhiễu động gió đông tiếp tục đẩy mây từ ngoài biển vào.
Vì thế mà trong ngày và đêm hôm nay, mưa tiếp tục xuất hiện nhiều ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đó khoảng thời gian mưa lớn nhất sẽ xảy ra kể từ 15 giờ chiều và kéo dài đến khoảng 1 giờ sáng ngày mai.
Vùng mưa vừa mưa to sẽ tập trung ở các tỉnh phía nam của Tây Nguyên và hầu khắp khu vực Nam Bộ.
Mưa cộng mây nhiều khiến cho nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống.
Còn khoảng 25 hai mươi bảy độ.
Đối với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm còn 28 ba 31 độ.
Còn về áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía đông miền trung của Philippines.
Khoảng gần sáng và ngày mai, nó sẽ vượt qua khu vực phía bắc đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông.
Đến chiều ngày mai 30 tháng 12, tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 420 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Đến 7 giờ ngày 31 tháng 12, vị trí tâm bão ở ngay phía nam đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong ngày hôm nay, trên khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rông và có gió giật mạnh từ cấp 6 đến cấp 7.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6 đến cấp 7.
Giật đến cấp 8 đến cấp 9, biển động mạnh và có khả năng kéo dài 5 đến 7 ngày tới.
Từ ngày 29 tháng 12 ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 khiến biển động.
Khu vực giữa Biển Đông từ khoảng đêm ngày 29 tháng mười hai.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Nên gió mạnh dần lên cấp bảy.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.